Theo rà soát của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu, mùa mưa bão năm 2018, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã chịu nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm cho 9 người thiệt mạng và 6 người mất tích, tổng thiệt hại ước tính gần 112 tỷ đồng.
Hiện nay đã có 300 hộ dân cần phải di rời khẩn cấp khỏi vùng nguy cơ sạt lở.
Hiện đã có hơn 140 hộ dân được di rời.
Số còn lại, huyện Phong Thổ đang nỗ lực tập trung bố trí kinh phí, mặt bằng nhằm sớm di chuyển các hộ dân ngay trong mùa mưa này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bản Hồng Thu Mán, xã Lản Nhì Thàng.
Hiện tại có nhiều hộ dân nằm trong nguy cơ sạt lở cao.
Thậm chí nhiều nhà dân đã bị nứt cả mảng tường.
Thêm vào đó là cả ngọn núi cao phía trước bản cũng xuất hiện những vết nứt dài từ mùa mưa năm 2000.
Đến nay vẫn tiếp tục nứt hở to ra.
Người dân nơi đây đang sống trong nỗi bất an, nhất là mỗi khi mưa xuống. Ngày xưa là ở cái bản này đã có một nhà bị sạt lở là chết, đã chết 3-4 người rồi. Có một số nhà dưới này là họ cũng đã nứt hết rồi. Mà ở thì đêm cứ mưa một tí là dân không dám ở, cho nên là không biết trú vào đâu. Bây giờ là chúng tôi.
Rất khó khăn là cái chỗ là vận động bà con nhân dân, vì hiện tại giờ là đến mùa mưa rồi thì bà con nhân dân giờ là thứ nhất là đang phục vụ là cái gieo cấy cái vụ mùa, nên là bà con dân chưa tập trung để di chuyển.
Và thứ hai nữa là liên quan đến cái đất, là liên quan đến cái nền nhà.
Giờ là chúng tôi là sau khi mà giải phóng đền bù mặt bằng được thì chúng tôi sẽ chỉ đạo bà con dân làm nền nhà.
Để di chuyển kể cả trong mùa mưa này chúng tôi cũng di chuyển.
Trong số hơn 300 hộ nằm trong vùng nguy cơ sạt lở và đá lăn.
Huyện Phong Thổ đã di chuyển được hơn 140 hộ và hơn 80 hộ khác đã được hỗ trợ kinh phí đang di chuyển.
Số còn lại do chưa bố trí được nguồn kinh phí nên chưa thể di chuyển.
Về cái kiến nghị của huyện thì chúng tôi cho rằng là đối với các cái huyện miền núi mà làm có rất nhiều những hộ.
Dân nằm trong cái vùng nguy cơ thì cần phải có cái hỗ trợ nguồn lực từ trung ương.
Và đặc biệt là phải có những cái đề án mang tính chất tổng thể.
Để sắp xếp bố trí dân cư mang tính ổn định lâu dài.
Mùa mưa đã bước đầu gây thiệt hại về người và tài sản ở Lai Châu.
Hiện huyện Phong Thổ cũng như người dân đang rất mong muốn các cấp các ngành quan tâm xem xét, bố trí kinh phí di dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Đến nơi ở mới an toàn, giúp bà con yên tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.